Là cổ của nạn nhân có vết bầm tím bên cạnh sợi dây của máy quạt cây.
Kiểm tra tài sản, người thân phát hiện hai chiếc nhẫn vàng, một sợi dây chuyền anh Thành vẫn đeo thường ngày.
Và chiếc xe Novo mang biển kiểm soát 43E1 111276 đã bị mất.
Hiện trường để lại cho thấy cái chết của anh Thành có nhiều biểu hiện bất thường.
Nên sự việc đã nhanh chóng được gia đình báo cho cơ quan chức năng.
Quan hệ. Thì qua cái khám nghiệm hiện trường, qua cái.

giữa lúc việc tìm kiếm vẫn đang triển khai đồng loạt thì bất ngờ ngày hai tháng mười cơ quan điều tra nhận được một thông tin cho cùng giá trị từ các trinh sát đang làm nhiệm vụ ngay tại địa bàn thành phố đà nẵng
hai tháng mười lúc đó chúng tôi nhận được thông tin từ công an phường hải châu mộc

nếu những suy luận của cơ quan điều tra là đúng người thanh niên bỏ lại chiếc xe của nạn nhân chính là hung thủ thì đáp án trong trọng án này đã có lời giải

Bỏ xe thì chứng tỏ là anh này phải là thông thạo địa bàn Đà Nẵng, chứ không thể là mới vào một vài lần mà thuộc được như thế. Ra.

Một tháng 10, gã xuất hiện tại địa phương đi đón con gái đầu lòng mới chào đời.
Một chi tiết bất thường khác, gã có cho anh trai vay 30 triệu đồng để làm ăn.
Trong khi trước đó, Hậu là người không có công ăn việc làm, kinh tế rất khó khăn.
Những biểu hiện đồng nhất với thời gian lịch trình di chuyển mà lực lượng điều tra đã nắm chắc trong tay.
Kết hợp với những bất minh về tài chính của Hậu đã gần như tố cáo tội ác của hắn.
Và như vậy đã có thể khẳng định Hậu chính là hung thủ trong vụ án giết người.
Thế nhưng công khai bắt giữ Hậu khi hắn còn ở quê nhà không phải là chuyện dễ dàng.
Ban chuyên án quyết định là phải triệu tập để làm việc.
Nhưng mà để tránh bị lộ rằng là công an Đà Nẵng ra Nghệ An để điều tra cái vụ án này.
Thì có thể đối tượng khi mình triệu tập không đúng cái đối tượng đó.
Mà cái đối tượng nghi can thì lại nghe được thông tin thì sẽ trốn.
Cho nên phối hợp với công an huyện Diễn Châu là mời lên, mời các đối tượng nghi can.
Nhưng mà mời lên Ủy ban nhân dân xã sở tại để hỏi về các cái vấn đề khác.
Đồng thời là trong ban chuyên án cũng quyết định là cử những cái đồng chí.
Có thể là nói giọng người Bắc này, hoặc là nói được tiếng Nghệ An.
Để trực tiếp xét hỏi, tham gia cùng với lại công an địa phương để xét hỏi các đối tượng đó.
Và trong cái quá trình rà soát thì chúng tôi kết hợp với các cái tài liệu khác.
thì nghi can của mình dẫn lên được là nghi can lạc học
nguyễn văn huyện diện châu
Nghi can là Học.
Nhưng khi đưa về trụ sở công an.
Huyện Diễn Châu, Hậu vẫn ngoan cố cứng đầu và loanh quanh trốn tội.
Hắn một mực nói là không hề biết một vụ việc gì và không quen biết ai ở Đà Nẵng.
Nhưng với sự kiên trì, chiến thuật hỏi cung sắc bén và với tài liệu đầy sức thuyết phục.
Cuối cùng, đối tượng Hậu đã phải cúi đầu khai nhận toàn bộ tội ác của mình đã gây ra với anh Trần Trường Thành.
Em muốn gửi lời xin lỗi tới gia đình về bị hại. Em cũng muốn bản thân thì không có gì nhưng hy vọng gia đình cũng có chút gì đó khắc phục hậu quả cho gia đình bị hại. Dần số đông những dòng người ngoài tỉnh vẫn đổ về mưu sinh, khiến Hà Nội luôn sôi động và có phần ngột ngạt. Có thể sự đông đúc ngột ngạt của thành phố như.
cuối cùng đối tượng hậu đã phải cuối đầu khai nhận toàn bộ tội ác của mình đã gây ra với anh trần trường thành